Sau 2 ngày làm việc, chiều nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ Tề Trí Dũng.
Cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận.
Gọi tắt là IPC, cùng 6 đồng phạm trong vụ bán rẻ 149 đất nền dự án An Phú Tây.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Dũng 12 năm tù về tội vi phạm về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí. Tổng hợp với hai bản án trước, buộc bị cáo phải chấp hành 30 năm tù.
Sáu bị cáo còn lại tùy vai trò, tính chất, mức độ phạm tội, hội đồng xét xử có mức hình phạt tương ứng.
Về trách nhiệm dân sự, sau khi thu hồi 6 nền đất cùng hơn 16 tỷ đồng được khắc phục trong giai đoạn điều tra.
Số tiền thất thoát được xác định là hơn 102 tỷ đồng.
Trong đó, bị cáo Dũng bồi thường tương ứng 40% số tiền là hơn 40 tỷ đồng.
Về vụ án đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận xã hội, giao con nhận về tro cốt.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đã quyết định khởi tố vụ án xâm phạm thi thể mồ mả.
Đồng thời khởi tố bị can trong vụ nhận chữa trị cho một cháu bé rồi tự ý đi thiêu khi cháu qua đời.
Các bị can bị khởi tố là Lê Minh Quang và Cao Thị Thu Bích sống cùng Quang, thường trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đang hoàn tất thủ tục phê chuẩn lệnh khởi tố.
Cơ quan điều tra không tạm giam đối với Quang và Bích mà chỉ áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú vì Bích đang mang thai.
Phạm tội giết người, Điểu Ít, trú tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đã phải nhận bản án 9 năm tù.
Phiên tòa được mở vào chiều ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 23 tháng 10 năm ngoái, sau khi uống rượu, Đều Ít về nhà mở nhạc để hát.
Nghe tiếng ồn ào, anh Điều Sơn là anh em cọc trèo với Ít có lời nhắc nhở.
Tuy nhiên sau đó hai bên xảy ra cãi vã, Ít đã dùng tuyếp sắt đập vào đầu anh Sơn khiến nạn nhân ngã xuống đất rồi bỏ về nhà ngủ.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên may mắn thoát chết nhưng bị thương tích 28%.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế cho biết đã bắt tạm giam Võ Văn Anh Tuấn, trú tại thành phố Huế về hành vi trộm cắp tài sản.
Dạng sáng ngày 16 tháng 9, Tuấn đột nhập vào một nhà dân ở phường Gia Hội lấy trộm một điện thoại di động.
Sau khi mở được mật khẩu điện thoại, đối tượng đã vào ứng dụng ngân hàng rút 11 triệu đồng trong tài khoản của bị hại.
Công an tp Huế sau đó đã bắt giữ được Tuấn tại một quán điện tử trên địa bàn.
Tuấn là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào chiều nay, thiêu rụi hàng trăm mét vuông nhà xưởng của công ty gỗ trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 14 h 30 phút sau khi các công nhân đang làm việc thì lửa bất ngờ bùng lên ở khu vực chứa sơn PU.
Có nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng kèm theo nhiều tiếng nổ.
Nhận thông tin, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã lập tức điều nhiều xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường dập lửa.
Khoảng gần một tiếng sau, ngọn lửa được khống chế.
Vụ hỏa hoạn làm khu nhà xưởng đổ sập, hầu như toàn bộ gỗ và máy móc bên trong bị lửa thiêu rụi, ngăn chặn được ngọn lửa không lan rộng ra xung quanh.
Ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã ký quyết định của Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Phạm Văn Thành, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, nhiệm kỳ 2021-2026 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 727 QĐ-TU ngày 26 tháng 8 năm 2022 của Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh.
Về thi hành kỷ luật Đảng, đồng chí Phạm Văn Thành, tỉnh ủy viên, nguyên Bí thư Thị ủy Đông Triều, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều.
Hiện nay là Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh bằng hình thức cảnh cáo.
Đồng chí Phạm Văn Thành bị kỷ luật do có vi phạm khuyết điểm và chịu trách nhiệm người đứng đầu đối với vi phạm của Ban Thường vụ Thị ủy, Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều.
Trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện phòng chống dịch COVID-19 và thực hiện đấu thầu mua sắm kit xét nghiệm COVID-19 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Trong khi đó, liên quan đến vụ án xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam thêm một đối tượng về tội nhận hối lộ.
Theo đó, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Thanh Hải, sinh năm 1971 tại Hà Nội.
Nghề nghiệp vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can có lý lịch nêu trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay tại cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng tỉnh An Giang đã tổ chức tiếp nhận 44 công dân Việt Nam từ Vương quốc Campuchia trở về.
Các công dân thực hiện thủ tục nhập cảnh về Việt Nam theo quy định của pháp luật, đa số được giải cứu từ các casino hoạt động trá hình khu vực dọc biên giới.
Sau khi tiếp nhận, Bộ đội Biên phòng An Giang phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành khai báo y tế và các thủ tục pháp lý hành chính ban đầu cho 44 công dân.
Đây là lần thứ ba tỉnh An Giang tiếp nhận công dân từ Campuchia trở về, số lượng khoảng 110 người.
Trước đó, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia gửi công điện về việc bảo hộ công dân đối với các trường hợp trên.
Tổng cục Di trú, Bộ Nội vụ Campuchia thu dung tạm giữ nhiều trường hợp vi phạm xuất nhập cảnh là người Việt Nam.
Với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, ông Phạm Văn Sơn, hiệu trưởng trường Tiểu học Ngọc Sơn, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã bị khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trong các năm 2018-2019, ông Sơn là chủ tài khoản của trường tiểu học Ngọc Sơn không kiểm tra đối chiếu hồ sơ học sinh được hưởng chính sách hỗ trợ chi phí học tập cho học sinh nghèo, học sinh khuyết tật.
Mà vẫn ký vào các chứng từ khống do Nguyễn Thị Nhiên là kế toán của trường lập để rút tiền ngân sách nhà nước và quyết toán số tiền đã rút với cơ quan có thẩm quyền, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước tổng số tiền hơn 162 triệu đồng. Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

trong các năm hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín ông sơn đã rút với cơ quan có thẩm quyền gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước và quyết toán số tiền đã rút với cơ quan có thẩm quyền gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước và quyết toán số tiền đã rút với cơ quan có thẩm quyền